Trong sáng nay, hơn 19.000 thí sinh thi tuyển sinh vào lớp 10 của 22 trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu thi môn đầu tiên.
Buổi sáng các thí sinh bắt đầu thi môn toán, thời gian làm bài là 120 phút. Buổi chiều thi môn tiếng Anh, thời gian làm bài 60 phút.
Tiếp đó, sáng ngày bảy tháng 6, các thí sinh sẽ thi môn ngữ văn, thời gian làm bài 120 phút.
Buổi chiều cùng ngày, các thí sinh thi vào các lớp chuyên của trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh sẽ thi thêm các môn chuyên.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai cho biết, toàn tỉnh có 37 hội đồng thi tuyển sinh, các cán bộ coi thi đã được tập huấn kỹ quy chế coi thi.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng tăng cường công tác thanh tra thi tại các hội đồng thi trước và trong thời gian diễn ra thi tuyển sinh vào lớp 10.